Đồ chơi là vật dụng không thể thiếu với cậu con trai của chị Linh.
Với cậu bé 3 tuổi, những món đồ chơi giống như một kho tàng mở ra thế giới quan sinh động.
Thông thường mỗi ngày, chị Linh sẽ cố gắng dành một khoảng thời gian nhất định để chơi cùng con.
Điều này nhằm giúp con vui vẻ mà vẫn có thể tiếp thu thêm nhiều kiến thức.
điều này nhằm giúp con vui vẻ mà vẫn có thể tiếp thu thêm nhiều kiến thức
Hướng dẫn con, ví dụ như là mình sẽ hỏi con là con thể nói mẹ xem đây là màu gì này, hoặc đây là con gì này, hoặc là nó sẽ kêu như thế nào. Nghĩa là mình sẽ cố gắng mình lồng ghép kiến thức của mình hiện tại vào cho con để con gián tiếp con học theo.
Với hầu hết các phụ huynh có con nhỏ như chị Linh, đặc biệt là trong độ tuổi từ 0 đến 3 tuổi, thì đồ chơi rất quan trọng.
Chúng không chỉ đơn thuần là vật dụng giải trí mà còn giúp gia tăng trí tuệ và sức khỏe cho trẻ.
Bởi vậy, ngoài việc mua theo sở thích hay mong muốn của con, nhiều bố mẹ cũng bắt đầu chủ động và quan tâm hơn đến chất lượng của món đồ.
Một phần là do bố mẹ hướng cho con, một phần nữa là do sở thích của con cái.
Và đôi khi mà vào cửa hàng ấy, thì con nó sẽ có những cái lựa chọn nhất định của bản thân mình. Thì.
Với tư cách là một người mẹ thì mình sẽ nó sẽ phù hợp với con mình và phù hợp với lại tiêu chí của dùng của mình nữa.
Thì mình sẽ cố gắng dung hòa giữa mong muốn của con và ý kiến của bản thân mình.

Chị Nhung ở Cầu Giấy khá cẩn trọng mỗi khi tìm kiếm đồ chơi cho con.
Khi mua bất cứ sản phẩm nào, chị đều thường đọc rất kỹ các thông tin như chất liệu, nhà sản xuất, nhà phân phối, hướng dẫn sử dụng, độ tuổi sử dụng, thậm chí là cảnh báo khi chơi.
Đây là những điều mà các sản phẩm giá rẻ, không rõ nguồn gốc sẽ không có.
Dù giá thành của những sản phẩm này thường khá cao, nhưng chị vẫn ưu tiên lựa chọn.
Bởi điều này đồng nghĩa với việc con của chị sẽ được an toàn hơn.
Ví dụ như là đồ chơi nhựa, hàng kiểu hàng rẻ thì nó sẽ rất là có cái mùi nhựa, rất là ảnh hưởng khi các bạn chơi.
Mình chấp nhận sẵn sàng chi ra một mức giá cao hơn một chút, mua ít hơn một chút để các bé có đồ chơi an toàn hơn.
Với lại không bị ảnh hưởng đến sức khỏe, không bị ảnh hưởng đến tức là mọi thứ về tư duy phát triển của trẻ nhỏ.
Tính ra thì là đồ đắt hơn ấy, nhưng mà tức là không lãng phí, bởi vì là trẻ nhỏ sẽ chơi được lâu hơn, bền hơn ấy ạ.
Chị Quỳnh ở Long Biên cũng có suy nghĩ tương tự.
Ngoài việc chọn mua tại những cửa hàng uy tín, chị còn đặc biệt quan tâm đến các đồ chơi thông minh.
Bởi theo chị, đồ chơi không chỉ là công cụ để giải trí mà còn chính là đạo cụ giáo dục, cũng là vật liệu để tương tác, giúp kết nối các thành viên trong gia đình.
Hiện tại thì cái thị trường này đồ chơi nó rất là nhiều mà giá cả thì cũng có rất là nhiều loại.
Nhưng mà mình sẽ đặt chú trọng đầu tiên là cái chất lượng và cái giá trị mà đồ chơi mang lại cho con.
Đặc biệt là đồ chơi phát triển tư duy cho bé thì con chơi sẽ nó có phát triển tư duy sáng tạo như thế nào.
Và rèn luyện những các kỹ năng để sau này con có thể học tập và áp dụng vào cái cuộc sống sau này của con.
chứ không chỉ để là đồ chơi giải trí

Như vậy, có thể thấy nhiều người tiêu dùng đã có xu hướng thay đổi nhận thức khi chọn đồ chơi trẻ em.
Thay vì chỉ quan tâm đến giá rẻ, nhiều phụ huynh đã sẵn sàng bỏ thêm tiền để sở hữu những sản phẩm chất lượng.
Tuy nhiên, theo thống kê, thị trường đồ chơi trẻ em Việt Nam có đến 70% là không có thương hiệu.
Chỉ 30% có thương hiệu và đảm bảo độ an toàn.
Do đó, để tránh tình trạng thật giả lẫn lộn, các đơn vị phân phối đồ chơi uy tín cũng buộc phải thay đổi cách tiếp cận khách hàng.
Như bọn mình hay thường nói đùa với nhau.

Sĩ, mình kiểm tra được cái vấn đề của khách hàng và mình sẽ giúp khách hàng giải quyết vấn đề đó.
Và giới thiệu những cái sản phẩm nó phù hợp chứ không phải là những cái sản phẩm mà con thích.
Giáo dục khách hàng chơi như thế nào là đúng, chơi như thế nào là tốt cho trẻ.
Chứ không thông thuần túy là chỉ giới thiệu chức năng sản phẩm.
Chức năng sản phẩm với một đứa trẻ như thế này thì con nhà anh như thế này.
Vẫn là một cũng sản phẩm như vậy, chơi với con nhà chị sẽ chơi theo cách khác.
Ở Kidland bọn mình sẽ hướng dẫn cách gọi là cách thức để bố mẹ tương tác cùng với con.
Ông bà tương tác với con, chúng ta khai thác nó, tìm hiểu nó để kết hợp với những cái đồ chơi, tăng những cái kỹ năng.
Tại một số đơn vị khác để thu hút sự quan tâm của các phụ huynh và trẻ em.
Cửa hàng thường xuyên đưa ra hoạt động trải nghiệm cho trẻ.
Trẻ sẽ được chơi thử, trực tiếp sờ, chạm và cảm nhận giá trị của đồ chơi.
Thông qua đó, bố mẹ có thể nhận biết được việc mua món đồ chơi đó có phải là khoản đầu tư xứng đáng hay không.
Ra, các nhân viên tại cửa hàng cũng đều được đào tạo để hiểu rõ từng sản phẩm.
Từ đó tư vấn giúp khách hàng lựa chọn được đồ chơi phù hợp với con.
Song theo đại diện cửa hàng này, còn cần nhiều giải pháp khác để đồ chơi chính hãng, chất lượng cao, có độ phủ sóng rộng hơn.
Việc sao chép copy hàng giả hàng nhái nó mỗi ngày mỗi ngày luôn.
Mình cần phải tạo ra những cái mà mình có khách hàng trung thành.
Rồi mình có những cái chương trình khuyến mại đi kèm để mình khuyến mại cho khách hàng.
Nhưng mà đồng thời bên cạnh những cái mà nỗ lực của các doanh nghiệp như bên mình thì.
Mình cũng cần cái sự đồng hành từ các cơ quan nhà nước, chính phủ để về cái việc là họ cần phải kiểm soát.
Hai bên cùng phải hợp tác với nhau để mà kiểm soát được cái sản phẩm mà đưa ra thị trường như thế nào.
Bởi cái hàng giả hàng nhái nó quá tràn lan rồi, mình cũng không thể làm gì nhiều cho cái vấn đề đấy.
Theo các chuyên gia, để đảm bảo an toàn cho trẻ, phụ huynh nên lưu ý.
Không nên mua đồ chơi cho trẻ khi không nắm rõ nguồn gốc.
Nhất là các loại sản phẩm trẻ dễ ngậm vào mồm hay đưa lên mắt, mặt, mũi.
Nên so sánh giá cả và hình thức trước khi mua để tránh việc mua nhầm hàng rẻ, kém chất lượng.
Chọn đồ chơi phù hợp với lứa tuổi, không mua đồ chơi quá tầm tư duy của bé.